Triều cường và sóng biển đang tàn phá hàng chục nhà dân ven biển thuộc xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Chính quyền địa phương và lực lượng vũ trang đang tích cực giúp người dân gia cố nhà cửa và khắc phục hậu quả tạm thời.
Cũng như nhiều hộ dân khác, nhà bà Trần Thị Thanh Kiều ở thôn Long Thủy, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Vừa bị triều cường đánh sập, cuốn trôi ra biển, phải ở tạm trong lăng ông Long Thủy.
cũng như nhiều hộ dân khác nhà bà trần thị thanh kiều ở thôn long thủy xã an phú thành phố tùy hòa tỉnh phú yên

Ghi nhận của phóng viên tại hiện trường đã có ít nhất 7 nhà dân bị triều cường, sóng biển đánh sập hoàn toàn.
Nhiều nhà liền kề bên trong cũng đang bị sói lở móng, nguy cơ sập là rất lớn.
Theo nhiều người dân sinh sống lâu năm ở thôn Long Thủy, kè biển An Phú có tác dụng ngăn sóng biển và triều cường, chống xâm thực.
Tuy nhiên nên xây kè từ dưới xóm lên chứ từ bệnh viện điều dưỡng xây xuống thì tác dụng rất ít vì sóng biển không đánh ở khu vực này.

Mặc dù đã được đắp bờ bao chắn sóng bằng hàng nghìn bao cát, nhưng triều cường sóng biển vẫn tiếp tục đánh bổ, gây bồi lấp sạt lở hơn 200 mét chiều dài ven khu dân cư.
Vì vậy chính quyền địa phương đã lên kế hoạch di rời dân đến nơi an toàn và tìm các giải pháp phòng chống hiệu quả.